Nhưng có lẽ với bất kỳ người dân Việt Nam nào đều luôn ghi nhớ ngày 19 tháng 5 hàng năm là ngày sinh nhật Bác Hồ.
Vị lãnh tụ kính yêu, người không bao giờ mất.
Ngày 19 tháng 5 đã đi vào lịch sử, trở thành dịp để toàn Đảng, toàn dân cùng hướng về người.
Bày tỏ lòng yêu kính, nỗ lực học tập và làm theo gương Bác.
Để làm nhiều việc tốt, để hoàn thiện mình hơn, góp thêm những bông hoa tươi thắm dâng mừng kỷ niệm sinh nhật.
Bác Hồ kính yêu.
Tháng năm lại về, khi cả nước tưng bừng kỷ niệm 130 năm sinh nhật Bác Hồ.
Cũng là khi mà những kỷ niệm trong một lần gặp bác lại ùa về ngập tràn tâm trí lão nông người Dao họ này.
Những huân huy chương bằng khen suốt bao năm công hiến lại được ông lấy ra lau chùi cẩn thận.
Và trong số những kỷ vật thiêng liêng ấy, có bức ảnh đen trắng đã nhuốm màu thời gian.
Bức ảnh chụp đoàn đại biểu các tỉnh miền núi phía Bắc được mời ra thủ đô Hà Nội.
Dự lễ kỷ niệm 18 năm ngày thành lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Và kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 1945.
Trong đó có ông Hoàng Tiến Siêm.
Người đảng viên trẻ tuổi.
Đầu tiên của xã Tân An ngày ấy.
Gần 60 năm trôi qua, giờ ông Xiêm đã ở cái tuổi xưa nay hiếm.
Nhưng ông vẫn còn khỏe mạnh, minh mẫn.
Vẫn nhớ như in niềm tự hào về kỷ niệm trong giây phút được gặp Bác Hồ.
Mỗi hành động, lời nói của Bác vẫn vẹn nguyên trong ký ức của ông như một thước phim quay lại.